Trong những năm qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra một số vụ cháy lớn tại các cơ sở chế biến gỗ và kinh doanh hàng điện tử.
Mặc dù vậy, vẫn có một số doanh nghiệp chưa có ý thức và không coi trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Điều này đã trở thành nguy cơ tiềm ẩn của những vụ cháy trong thời gian gần đây.
Tại trung tâm mua sắm Kim Nguyên ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, rạng sáng ngày 2 tháng 6 năm 2016 đã xảy ra một vụ cháy lớn làm thiệt hại cho doanh nghiệp hơn 10 tỷ đồng.
Sau khi vụ cháy năm ngoái tròn một năm thì bên đơn vị doanh nghiệp có trang bị một số thiết bị phòng cháy chữa cháy, bình chữa cháy, thiết bị báo cháy tự động.
Cử cán bộ đi học tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù đã đầu tư trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, nhưng qua kiểm tra của cơ quan chức năng, trung tâm này vẫn thiếu hệ thống chữa cháy tự động.
Qua cái kiểm tra thực tế, hệ thống máy móc ở trong cái cơ sở trong xưởng thì rất là nhiều và được bố trí khắp nơi.
Do đó là cái hệ thống điện của cơ sở là phải chạy theo máy móc.
Bụi và mạng nhện đang còn bám rất là nhiều ở các cái hệ thống điện.
Và cái hệ thống dụng cụ chữa cháy tại chỗ như bình chữa cháy các thứ thì lại là cũng được bố trí ở những cái nơi mà là cũng hơi khuất.
Tại cái thời điểm này thì phải nói là cái cơ sở chưa có thể khẳng định là đảm bảo an toàn về phòng cháy.
Còn tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn gỗ Quảng Trị, các ngành chức năng tỉnh đã nhiều lần đến kiểm tra.
Nhưng vấn đề về an toàn phòng cháy chữa cháy thì công ty này vẫn chưa thực hiện một cách nghiêm túc.
Công an thị xã đã có cái kiểm tra, nhắc nhở và chấn chỉnh và yêu cầu là doanh nghiệp là khắc phục cái hệ thống mạng lưới điện.
Hiện nay thì là cơ sở đã là có cái cam kết là mua các cái dụng cụ, các cái hộp đấu nối điện để mà.
Lắp đặt đấu nối lại cái hệ thống điện cho nó đảm bảo an toàn và là thực hiện công tác vệ sinh thường xuyên.
Trong năm 2016 và thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra hơn 40 vụ cháy lớn nhỏ.
Với tình trạng thiếu ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy của một số doanh nghiệp ở tỉnh Quảng Trị như hiện nay.
Nếu các ngành chức năng không chấn chỉnh kịp thời thì nguy cơ dẫn đến cháy tại các nhà máy và khu dân cư là điều khó tránh khỏi.